Tập đoàn VNPT vừa phối hợp với Cục An toàn Thông tin tổ chức diễn tập an toàn thông tin lần thứ tư.
Cho khu vực miền Bắc với nội dung tìm hiểu quá trình tấn công có chủ đích.
Bảo đảm an toàn thông tin các hệ thống công nghệ thông tin phục vụ chính phủ điện tử.
Hiện nay vấn đề an toàn thông tin vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Nhân lực trong an toàn thông tin còn rất mỏng.
Chính vì vậy, để tăng cường năng lực của các thành viên tại Trung tâm An toàn Thông tin của VNPT.
Vừa qua, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam đã phối hợp với Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin Truyền thông.
Tổ chức diễn tập an toàn thông tin lần thứ tư cho khu vực miền Bắc với nội dung tìm hiểu quá trình tấn công.
Có chủ đích, bảo đảm an toàn thông tin các hệ thống công nghệ thông tin phục vụ chính phủ điện tử.
Thông qua buổi diễn tập, các thành viên an toàn thông tin của VNPT sẽ hiểu được quá trình tấn công có chủ đích.
Khai thác các lỗ hổng của các dịch vụ công nghệ thông tin.
Từ đó có các biện pháp để phòng, chống, có các phương án và lỗ hổng cho các hệ thống công nghệ thông tin phục vụ chính phủ điện tử.